Thưa quý vị, Công an huyện Đô Lương đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân vụ án mạng làm hai người tử vong xảy ra tại xã Bài Sơn, huyện Đô Lương.
Đối tượng gây án là Lê Đình Ngọc sinh năm 1980, trú tại xóm 2 xã Bài Sơn, huyện Đô Lương.
Đã dùng dao đâm con gái sinh năm 2005 và bạn trai con gái sinh năm hai nghìn.
Xác minh ban đầu, nguyên nhân được cho là mâu thuẫn trong bữa cơm giữa Ngọc và các con.
Sau khi gây án, Ngọc lấy hai gói thuốc trừ sâu đi ra bờ ao và uống hết.
Ngọc được vợ phát hiện kịp thời đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Con gái Ngọc và bạn trai được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong ngay tại bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 9 tuổi bị cha và bà nội đánh đập dã man.
Gây đa chấn thương. Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Làm việc với gia đình cùng các bên liên quan để điều tra làm rõ và xử lý vụ việc.
nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Y tế huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk hiện đang tiếp tục điều trị các vết thương.
Cho cháu Trần Nhật Anh, chú tại xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin.
Khi bị cha và bà nội đánh đập gây đa chấn thương.
Cháu Anh cho biết cách đây hơn 10 ngày, cháu bị cha đá vào bụng nên đưa tay ra đỡ.
Được biết sau khi bố mẹ ly hôn, cháu Anh sống với mẹ và ông bà ngoại.
Cách đây hơn 8 tháng, mẹ đi làm xa nên cháu chuyển về sống với bố và bà nội.
Đến tháng 4 năm 2022, gia đình bên ngoại phát hiện trên người cháu có nhiều vết bầm tím.
Và cháu có kể là từng bị bà nội lấy búa đinh đập, lấy dao cứa vào đầu ngón tay.
Và nhiều lần bị cha đánh đập.
Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi phát hiện bà ngoại đi ngang qua nhà.
Thì cháu anh đã chạy ra gọi cầu cứu để được giải thoát.
Sau khi xác định cháu anh bị đánh đập.
Nhiều lần, ngày 3 tháng 7, gia đình bên ngoại đã nhờ lực lượng công an.
Và đại diện thôn chứng kiến để đưa cháu về.
Đồng thời bà ngoại cháu đã viết đơn gửi công an xã.
Đề nghị xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Còn tại Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ ba đối tượng.
Về hành vi cối gây hủy hoại tài sản.
Nhóm đối tượng này đã liên tiếp ném chất nổ vào nhà một người dân trên địa bàn.
Cầm đầu nhóm là Phạm Như Quý.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Hai đồng phạm là Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1995, quê ở tỉnh Quảng Ninh.
Và Bùi Hạnh Nguyên sinh năm 1986, quê ở tỉnh Thái Bình.
Nguyên nhân các đối tượng gây ra các hành vi trên là do mâu thuẫn cá nhân.
Giữa Phạm Như Quý và một thanh niên ở địa bàn xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Tuy nhiên khi bị bắt, các đối tượng mới biết là ba lần ném chất nổ.
Để dằn mặt đối thủ đều ném nhầm vào nhà người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã khởi tố ba đối tượng.
Về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Giả danh cơ quan công an gọi điện đe dọa và yêu cầu chuyển tiền.
Kêu gọi đầu tư trực tuyến, cho vay online qua mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn này không phải là mới, tuy nhiên vẫn còn nhiều người bị mắc bẫy.
Công an thị xã Phú Mỹ và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa khởi tố một đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đơn trình báo của một nạn nhân trú tại Phú Mỹ về việc bị đối tượng không rõ lai lịch.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cho vay tiền qua mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Võ Minh Thành.
Sinh năm 1994, trú tại tỉnh Bình Phước, thủ phạm gây ra vụ lừa đảo.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ nhiều sổ sách.
Thẻ sim điện thoại, máy vi tính, điện thoại di động.
Thẻ ngân hàng có liên quan đến hoạt động cho vay tiền online.
Không có ai mà vay được hết, cho dù vay được cũng là lừa đảo, kể cả một 200 ngàn thì cũng lừa.
Nếu như mà cái người vay tiền mà lên mạng mà vay tiền thì cái người đó thí dụ như mà họ vay số tiền nhiều á.
Nếu mà 1, 2 triệu thì em không nói, 1, 2 triệu vẫn bị lừa.
Giống như là nếu mà chị vay 1-2 triệu á, thì một tuần sau chị phải trả 2-3.
Triệu 3, 4 triệu, gấp đôi số tiền đó mới được vay.
Thành khai trước đó tham gia một nhóm cho vay tiền trên mạng và được hướng dẫn cách thức hoạt động để lừa đảo.
Tháng 1 năm 2022, Thành sử dụng tài khoản Facebook có tên Nguyễn Minh Thắng.
Đăng bài có nội dung công ty cầm đồ Toàn Phát cho vay tiền nhanh.
Khi nạn nhân có nhu cầu vay 1 tỷ đồng, Thành đã lập hợp đồng giả chụp gửi cho nạn nhân.
Rồi yêu cầu nạn nhân chuyển trước cho Thành một khoản tiền để trả phí bảo hiểm khoản vay và phí giải ngân.
Từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022, Thành đã nhiều lần yêu cầu nạn nhân chuyển tổng số tiền 2 tỷ 500 nghìn đồng.
Dù khoản tiền ban đầu nạn nhân muốn vay chỉ 1 tỷ đồng. Nói chung là lúc đầu ấy thì mình cũng không biết, tại vì mình chưa va chạm đến cái thế giới đấy bao giờ cả, chưa vay bao giờ luôn, cũng chưa tìm hiểu. Thế xong thì vào thì thấy nó như thế, mình nghĩ cũng lúc đầu cũng tin nó, xong sau thì là cũng xong sau thì mình có nghi ngờ.
Những cái số tiền mình đã nộp vào rồi mình cũng lo, mình cũng sợ mất á, nên là lại cố gắng để nộp làm sao để lấy được cái số tiền đó ra để trả cho người thân.
Lúc đấy nó bị rối lắm rồi, vì khi mình đã bị mất số tiền đấy rồi mình rất là rối, gần như là khủng hoảng.
Nên là khi nó nói là mình cứ thế mình làm theo, giống như là một cái nó kiểu như thôi miên mình ấy, dạng như thế.
Cứ thế mình làm theo, nó nói như nào là mình làm theo.
Kể cả mình đi vay nóng bên ngoài, mình phải đi vay nóng luôn để mình nộp cho nó, nóng góp ngày để nộp cho nó luôn.
Khi xảy ra rồi, tức là khi đã mất tiền rồi.
Phát hiện ra là mình bị lừa.
Lúc đấy mới đến cơ quan trình báo thì nó là muộn.
Tại vì là tiền vào tài khoản của các đối tượng này.
Thì bây giờ dịch vụ internet banking thì chỉ còn 1 đến 2 phút sau là đi các tài khoản khác.
Và tất cả các vụ việc điều tra thì đều là không dừng lại ở một tài khoản nhận.
Mà nó sẽ chuyển lòng vòng, chia nhỏ tiền ra chuyển lòng vòng để gì? Đánh lạc hướng.
Với tổng số tiền 2,5 tỷ lừa đảo chiếm đoạt được.
Thành đã được nhận 400 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Minh Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, việc vay tiền trên thực tế dù là vay của ngân hàng hay của người quen thì đều phải có giấy tờ tùy thân.
Có tài sản thế chấp hoặc là phải có mối quan hệ đủ uy tín và có chứng minh sự thỏa thuận của hai bên.
Còn vay tiền trên mạng chỉ cần thông qua việc chụp ảnh giấy chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân.
Thì chỉ có thể là hoạt động lừa đảo.
Và thông qua phóng sự trên, chúng tôi một lần nữa muốn nhấn mạnh.
Người dân tuyệt đối không nhẹ dạ cả tin, nghe theo những lời rụ rỗ trên mạng xã hội.
Để phải chịu những hậu quả tiền mất tật mang.
Xin được chuyển sang thông tin tại Hải Phòng, thưa quý vị.
Công an thành phố Hải Phòng, phòng an ninh mạng và phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vừa phát hiện vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận trong thi cử.
Ngày 2 tháng 7, cơ quan công an phát hiện một đối tượng sinh năm 2002.
Trú tại quận Hải An đang mua bán thiết bị công nghệ cao phục vụ gian lận thi cử. Tăng vật thu giữ gồm 15 bộ thiết bị.
Tai nghe siêu nhỏ, một điện thoại Nokia và đã được kết nối dây dẫn có gắn một micro nhỏ.
Và bốn tay nghe siêu nhỏ.
Đối tượng khai nhận khi sử dụng, người dùng cho hạt tay nghe siêu nhỏ vào lỗ tai.
Điện thoại lắp sim và micro được giấu trong quần áo để liên lạc ra ngoài phòng thi.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệt đối tượng Lê Xuân Tùng trú tại tỉnh Phú Thọ.
Là người bán số thiết bị trên.
Công an đã thu giữ tiếp 14 bộ thiết bị tay nghe siêu nhỏ, ba camera ngụy trang.
Cùng hàng trăm linh kiện điện tử.
Để lắp ráp thành các thiết bị ghi âm, ghi hình phục vụ cho gian lận trong thi cử.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của anh Đặng Quang Tuyển.
Sinh năm 1977, trú tại khu phố 6, phường Tân Tiến, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nội dung tố giác Nguyễn Bảo Anh sinh năm 1985 và Nguyễn Thị Mai sinh năm 1987.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra năm 2020 tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy tìm như sau.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy tìm đối với.
Họ và tên Nguyễn Bảo Anh, giới tính nam, sinh ngày 14 tháng 11 năm 1985, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo, Công giáo.
Số chứng minh nhân dân, căn cước công dân 272896945 cấp ngày 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Nơi cấp Công an tỉnh Đồng Nai, quê quán Vĩnh Long, nơi đăng ký thường trú, khu phố 4, phường Quang Vinh, Biên Hòa, Đồng Nai.
Chỗ ở khác, chưa có, đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm 1 cm sau cánh mũi trái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy tìm đối với họ và tên Nguyễn Thị Mai, giới tính nữ.
Sinh ngày 1 tháng 6 năm 1987, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo Công giáo.
Số chứng minh nhân dân, căn cước công dân 272896944 cấp ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Nơi cấp: Công an tỉnh Đồng Nai, quê quán Nghệ An, nơi đăng ký thường trú, khu phố 4, phường Quang Vinh, Biên Hòa, Đồng Nai.
Chỗ ở khác chưa có, đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm 1 cm sau cánh mũi trái.
Là người bị tố giác có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hiện không rõ đang ở đâu, cần truy tìm để phục vụ giải quyết tố giác tội phạm.
Đề nghị các cơ quan công an các huyện, thành phố trên toàn quốc phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy, đề nghị thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai, địa chỉ số 47 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
khi cần liên hệ điều tra viên nguyễn trùng dũng số điện thoại chín trăm bảy mươi chín tám trăm chín mươi bảy một trăm bảy mươi bốn
0979 897 174. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Thao Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Về các tội danh mua bán trẻ em, mua bán người và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách đuôi lông mày trái 2 cm.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Tòn Lai, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Châu Thanh Nguyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo thẳng 4 cm, cách 0,5 cm dưới trước đuôi lông mày trái. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.

Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.